Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ giảm xuống còn khoảng từ 23 đến 25 độ.
Với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ giảm còn 22 hai mươi bốn độ.
Trời chuyển lạnh về chiều và tối, chuyển rét về tối và đêm.
Ảnh hưởng của rãnh thấp trong đới gió tây trên cao và không khí lạnh đến miền Trung là không nhiều.
Vì thế mà trong ngày mai, suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận.
Trời tiếp tục duy trì trạng thái nắng giáo.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh này.
Duy trì ngưỡng cao trong khoảng 28 ba mươi hai độ.
Đến chiều và tối mai, khi có tác động của không khí lạnh và rãnh thấp.
Ở khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và cả Hà Tĩnh sẽ có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông cũng cần đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, mai vẫn là một ngày ít mưa, nắng nhiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục giữ ở mức cao.
Trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng sẽ xuất hiện nhiều nơi.
Ở khu vực miền đông của Nam Bộ với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Phổ biến trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Còn tại các tỉnh miền Tây, nhiệt độ cũng tăng lên mức cận nóng là khoảng 33 ba mươi bốn độ.
Trên biển, ảnh hưởng của rãnh áp thấp và không khí lạnh tăng cường.
Cũng khiến cho khu vực Vịnh Bắc Bộ có mưa rông từ chiều và tối mai.
Trong cơn rông có thể xuất hiện các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong khi đó ở các vùng.
Biển ngoài khơi khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông với cường độ.
Chỉ còn mạnh ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa gió hướng đông bắc cấp 4.
Không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thời tiết tiếp tục thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.